Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, vào chiều ngày hôm nay tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới thăm và chúc mừng các y bác sĩ, cán bộ nhân viên trong ngành y tế nói chung và Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức nói riêng.
Tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội đã nghe đại diện Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức báo cáo một số kết quả công tác trong thời gian qua.
Đặc biệt là về một số thành tích kết quả trong công tác phòng chống dịch COVID-19, một số thành tựu trong công tác nghiên cứu khoa học.
Những bước tiến mới trong công tác khám chữa bệnh và điều trị bệnh nhân.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ gửi tới đội ngũ thầy thuốc, y bác sĩ, cán bộ nhân viên ngành y tế nói chung.
Và Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức nói riêng lời chúc mừng tốt đẹp nhất nhân dịp kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Ghi nhận những kết quả và đánh giá cao những nỗ lực mà Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức nói riêng và đội ngũ thầy thuốc, y bác sĩ nói chung đã đạt được trong thời gian qua.
Khẳng định vai trò của lực lượng y tế là hết sức quan trọng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ mong muốn đội ngũ thầy thuốc, y bác sĩ cần tiếp tục đoàn kết, nỗ lực, phát huy hết sức mình trong công cuộc phòng chống dịch và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân. Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an.